thói ác cuộc sống như ở ta thì có hai phương pháp điều trị hoặc là theo đồng y hoặc tây
nhưng mà rất khóa bệnh nhân phải được đến khám bác sĩ để bác sĩ tư vấn
thì tùy vào sự lựa chọn của bệnh nhân cũng như là điều kiện của từng bệnh viện

nhưng dù điều trị thế nào thì cũng phải được thầy thuốc tư vấn

thói ác cuộc sống thì có một cái bài thuốc hiệu quả nhất
đấy là cái bài độc hoạt tăng kinh sinh
nhưng mà cái bài thuốc này thì phải tùy vào từng bệnh nhân để mình ra giảm cho nó phù hợp
chứ nó không có một công thức chung cho tất cả mọi người
Ngoài việc sử dụng liệu trình thuốc đông y phù hợp.
Người bệnh cũng có thể kết hợp thêm liệu pháp bấm huyệt và châm cứu.
Để có được kết quả điều trị tối ưu.
Đối với từng liệu pháp điều trị bằng đông y kể trên.
Người bệnh cũng cần biết và tuân thủ một vài lưu ý.
Cũng như tham khảo ý kiến của bác sĩ chuyên khoa trước khi thực hiện.
Để có thể bảo đảm chắc chắn rằng điều kiện thể trạng của bản thân.
Có thể đáp ứng được liệu trình cho từng phương pháp.
Dù lựa chọn và áp dụng phương pháp điều trị là Tây y hay Đông y.
Để điều trị bệnh được một cách triệt đề.
Người bệnh cần kết hợp thêm biện pháp vật lý trị liệu phù hợp.
Theo sự tư vấn của bác sĩ chuyên khoa giúp giảm đau.
Cũng như đạt hiệu quả cao và hạn chế tối đa tác dụng phụ.
Trước hết, việc tự ý thức được mức độ nguy hiểm của bệnh thoái hóa cột sống.
Trước mắt và lâu dài để tới gặp bác sĩ chuyên khoa.
Khi bệnh mới chỉ ở giai đoạn sớm.
Và chủ động điều chỉnh chế độ sinh hoạt hợp lý là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng.
Thực đơn những món ăn hàng ngày đầy đủ dinh dưỡng cơ bản.
Giúp cung cấp canxi tự nhiên từ thủy sản.
Cũng như kết hợp bổ sung vitamin, khoáng chất và nước.
Để bước đầu bảo vệ hệ xương khớp khỏe mạnh và dẻo dai hơn.
Đối với những người thường xuyên làm việc.
Trong điều kiện ít thay đổi tư thế và di chuyển.
Có thể tham khảo và áp dụng một vài động tác đơn giản, dễ thực hiện.
Do bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Anh Tuấn.
Phụ trách khoa phục hồi chức năng Đông y.
Bệnh viện Đa khoa Hòe Nhai hướng dẫn ngay sau đây.
Sau 40 phút thì nên đứng dậy thư giãn khoảng 10 phút.
Và có một số động tác tập để giảm đau vai gáy, giảm đau thắt lưng.
Và làm chậm cái tốc độ thoái hóa lại.
Thứ nhất là tập để giảm đau vai gáy.
Động tác đầu tiên là mình đan chéo hai tay vào nhau, đặt lên gáy.
Xong mình xoa cái lòng bàn tay mình vào gáy từ bên nọ sang bên kia.
Thư giãn gáy. Và mỗi lần như thế làm khoảng độ 30.

Động tác thứ hai là mình.
Dùng bàn tay mình vuốt từ cổ bên nọ sang bên kia.
Khi vuốt thì mình quay đầu theo hướng ngược lại.
Thư giãn để cổ mềm ạ.
Động tác thứ ba là mình gấp cổ tối đa.
Giữ im một lúc, xong lại ngửa tối đa.
Gấp tối đa.
Động tác thứ tư là mình quay cổ.
Đầu tiên là mình quay từ bên trái sang bên phải.
Thả lỏng cơ. Làm như thế độ 10 lần.
Xong rồi mình lại quay ngược lại từ chiều bên phải sang bên trái.
Nhưng mà lưu ý động tác này với những người chóng mặt.
Thì chưa nên làm.
Hoặc là làm ít một rồi tăng dần.
Động tác thứ năm là mình sẽ vẫy hai tay.
Để nó giãn cái cơ vai ra.
Mỗi lần vẫy như thế khoảng 30 50 cái.
Sau đó thì mình lại vẫy tay chéo này.
Đấy là xong những động tác tập về vai gáy cổ.
Tiếp theo là tập để giảm đau lưng.
Thứ nhất là mình bước chếch chân lên.
Hai tay chống mảng sườn này.
Xong mình từ từ vừa hạ gối xuống.
Vừa xoay mông, xong rồi làm đối sang bên kia.
Mỗi lần làm khoảng 30 đến 50 cái như thế.
Tiếp theo là mình đứng thẳng chân như thế.
Cứ đứng lên ngồi xuống ấy, cho nó giãn cơ.
Ngồi xuống lại đứng lên.
Làm khoảng 30 lần như thế.
Tiếp theo là mình chụm hai chân lại.
Mình cúi hai tay chạm vào mũi giày.
Cứ làm như thế vài chục lần cho nó mềm cơ lưng ra.
Trong cuộc sống hiện đại.
Thoái hóa cột sống là nhóm bệnh.
Rất thường gặp, dễ mắc và không có đối tượng mắc cụ thể.
Bệnh không chỉ xuất hiện ở những người cao tuổi.
Như nhiều người vẫn nghĩ.
Mà đang có xu thế ngày càng trẻ hóa.
Đặc biệt đối với những người hay phải làm việc nhiều giờ trong văn phòng.
Ít vận động, làm việc nặng quá sức.
Hay ngồi ở tư thế không đúng quy chuẩn.
Bởi vậy, việc chú ý tới những triệu chứng như đau, nhức.
Hoặc có những dấu hiệu sớm của thoái hóa cột sống như đau lưng.
Đau vai gáy, thường xuyên tê mỏi.
Thậm chí dẫn đến nhức đầu kéo dài.
Chúng ta nên có ý thức tới gặp bác sĩ chuyên khoa.
Để được khám, hướng dẫn và điều trị bệnh.
Theo phương pháp phù hợp thể trạng của bản thân.
Càng sớm càng tốt.
Để tránh được tối đa những hệ lụy không tốt cho sức khỏe về lâu dài.
Hy vọng chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay của chúng tôi.
Đã cung cấp phần nào nguyên nhân.
Dẫn tới thực trạng người trẻ tuổi mắc nhóm bệnh thoái hóa cột sống ngày càng gia tăng.
Cũng như những thông tin cơ bản chung quanh nhóm bệnh này.
Và những biện pháp phòng tránh điều trị bệnh hiệu quả nhất hiện nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.